Ngành đường sắt sẽ chạy hơn 20 đôi tàu khách trên tuyến Bắc Nam dịp Tết Tân Sửu 2021, bao gồm cả tàu tăng cường.
Thời gian chạy tàu Tết từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 23 tháng 2 năm 2021, tức từ 18 tháng Chạp năm 2020 đến 12 tháng Giêng âm lịch.
Tuyến Sài Gòn Hà Nội Sài Gòn có 6 đôi tàu thống nhất và các đôi tàu khách trên các tuyến địa phương được bố trí chạy thường xuyên hàng ngày.
Các tàu địa phương trên tuyến Bắc Nam như Hà Nội, Thanh Hóa Hà Nội, Hà Nội Vinh Hà Nội, Hà Nội Đồng Hới Hà Nội.
Ngành đường sắt sẽ căn cứ nhu cầu thực tế của hành khách để tổ chức lập tàu.
Hành khách có thể đăng ký mua vé tập thể trong dịp Tết Tân Sửu 2021 từ ngày 15 tháng 9 đến hết ngày 25 tháng 9 năm 2020.
Cho cả lượt đi và lượt về, mỗi lượt từ 5 vé trở lên.
Thời gian dự kiến mở bán vé cho cả khách tập thể và cá nhân từ đầu tháng 10 năm 2020.